thì bị hai nam thanh niên điều khiển xe mô tô không gắn biển kiểm soát đi từ phía sau vượt lên cướp giật túi xách. Vợ chồng chị hô hoán đuổi theo thì bị một nam thanh niên khác điều khiển xe mô tô đi trước ngăn cản. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngay trong chiều ngày 25 tháng 6, Công an huyện Ân Thi đã xác định nhóm đối tượng và ra lệnh bắt khám xét khẩn cấp đối với Hải và Tàu tại huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương. Ngày 29 tháng 6, Đức đến Công an huyện Ân Thi đầu thú. Tham gia lắc tài xỉu ăn tiền quy mô lớn trong một quán cà phê tại xã Trung Thành, huyện Vũng Liêm, hàng chục đối tượng đã bị Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện bắt giữ.
Khi phát hiện có công an, các đối tượng đánh bạc liền bỏ chạy để tẩu thoát. Tuy nhiên, các lối ra vào quán đã bị chốt chặn.
Tại hiện trường, ngoài 26 đối tượng đánh bạc, lực lượng công an còn thu giữ 9 hột xí ngầu, hai bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 23 điện thoại di động, 10 xe mô tô.
Cùng hơn 93 triệu đồng. Được biết, ông Bùi Văn Có, chủ quán cà phê trên, là người tổ chức cho các con bạc sát phạt.
Mặc dù tụ điểm này đã từng bị lực lượng công an triệt xóa nhưng vẫn lén lút hoạt động gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Ngày 3 tháng 7, trên tuyến đường biển Nguyễn Tất Thành thuộc địa bàn phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe máy khiến hai người thương vong.
Xe máy Jupiter do một người phụ nữ điều khiển.
Khi đến trước số nhà 535 Nguyễn Tất Thành thì bất ngờ va chạm với một xe máy Dream do một người đàn ông trung niên điều khiển.
Chạy ngược chiều qua đường, hậu quả cả hai người điều khiển xe máy đều lâm vào tình trạng nguy kịch.
Xe máy bị hư hỏng nặng, riêng người đàn ông đã tử vong ngay trên đường đưa đi cấp cứu.
Ông Hà Văn Hùng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Nông cho biết vừa ghi nhận thêm 3 trường hợp dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Tại hai huyện Crono và Đắk Long.
Nơi đã có nhiều người mắc bệnh bạch hầu.
Như vậy là cho đến nay đã có tổng cộng 15 người mắc bệnh, trong đó có một cháu nhỏ 9 tuổi trú tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Glong đã tử vong.
Liên quan đến sức khỏe của các bệnh nhân, ông Hùng cho biết bệnh nhân Giàng A Phủ, 13 tuổi, trú tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Glong.
Đang điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm, hiện tiên lượng xấu, các bệnh nhân khác hiện sức khỏe ổn định.
Trước tình hình bệnh bạch hầu diễn biến phức tạp, ngành y tế tỉnh Đắk Nông đang tăng cường giả soát, khám sàng lọc ở những khu vực có nguy cơ bùng phát bệnh.
Các biện pháp phòng chống bệnh bạch hầu được tăng cấp độ lên như phòng chống COVID-19.
6 giờ sáng nay, ngày 4 tháng 7, Việt Nam bước sang ngày thứ 79 liên tiếp không có ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 ở nước ta là
và đến thời điểm này có ba trăm bốn mươi trên ba trăm năm mươi năm
355 bệnh nhân covid mười chín được công bố khỏi bệnh, chiếm chín mươi năm.
Trong mười 15 bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế đã có 3 bệnh nhân âm tính hai lần trở lên với virus SARS-CoV-2.
Cả nước hiện còn 12 bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng nay của truyền hình Công an Nhân dân.